Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Sa Thị Nga.
Sinh năm 1968, ngụ tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, về việc bịa đặt sai sự thật.
Xúc phạm danh dự uy tín cá nhân tổ chức trên mạng xã hội.
Theo cáo trạng vào tháng 7 năm 2021, tổ công tác của Ủy ban Nhân dân thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đến đo đạc ghi nhận hiện trạng đất bãi bồi tại nhà hàng xóm, bị cáo Nga đã đến xem.
Tại đây, bị cáo vừa la hét chửi bới, vừa dùng điện thoại quay lại 6 đoạn video và phát trực tiếp hai lần lên mạng xã hội.
Nhằm hạ uy tín của các cá nhân tổ chức cấp huyện và cấp tỉnh.
Sau đó những bài đăng này đã kéo về hơn 4.000 bình luận và 10.000 lượt chia sẻ.
Tại phiên tòa, bị cáo Sa Thị Nga thừa nhận hành vi vi phạm của mình nhưng do học vấn thấp, hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Bị cáo chưa nhận thức được đây là hành vi trái quy định, gây ảnh hưởng xấu đến xã hội.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp xử phạt bị cáo 2 năm cải tạo không giam giữ.